Chỉ một thời gian ngắn, tại Việt Nam có hàng trăm công ty trong và ngoài nước tham gia lĩnh vực cho vay ngang hàng, không cần gặp mặt với mức lãi suất cực cao.
Trong đó có nhiều công ty đến từ Trung Quốc, đất nước vừa trải qua tình trạng vỡ nợ hàng loạt do mô hình cho vay ngang hàng sau một thời gian nở rộ.
Đây cũng chính là nội dung của bài viết trên báo Thanh Niên.
Bài viết phản ánh Chủ tịch tập đoàn Nextech, ông Nguyễn Hòa Bình mới đây đã gây choáng cho thị trường tài chính trong nước.
Khi công bố có khoảng 60 70 doanh nghiệp cung cấp dịch vụ cho vay ngang hàng của Trung Quốc đang hoạt động tại Việt Nam.
Sau khi mô hình này đổ vỡ tại nước sở tại.
Còn theo khảo sát của Viện Nghiên cứu Phát triển Công nghệ Ngân hàng, Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Tính đến tháng 5 năm 2019, có 155 công ty công nghệ tài chính đang hoạt động ở Việt Nam.
Trong đó, tập trung nhiều ở mảng tiền số, chuyển tiền, blockchain, phân tích xếp hạng tín nhiệm thanh toán và ví điện tử.
Theo luật sư Trương Thanh Đức, Chủ.
Công ty luật Basico, dịch vụ này nên cần phải được quản lý, phải sớm đưa ra các quy định liên quan.
Không thể cứ cảnh báo chung chung mãi, còn các dịch vụ thì vẫn phát triển và hệ lụy thì rất khó lường cho cả nền kinh tế.
Báo Diễn đàn Doanh nghiệp số ra ngày hôm nay đề cập đến một số vấn đề có nhiều ý kiến trái chiều.
Đó là việc có nên hay không tăng giờ làm thêm.
Tác giả bài viết cho rằng áp trần giờ làm thêm làm khó cho doanh nghiệp.
Theo ý kiến của nhiều doanh nghiệp.
Tại hội thảo góp ý sửa đổi dự thảo Bộ luật Lao động từ cộng đồng doanh nghiệp.
Thì việc áp trần giờ làm thêm 40 giờ một tháng và 400 giờ một năm là mức quá thấp.
Chỉ nên quy định theo năm, không theo tháng.
Một số ý kiến nhận định áp trần giờ làm cùng lương lũy tiến làm tăng gánh nặng trách nhiệm vào doanh nghiệp.
Khiến cho doanh nghiệp phải thu hẹp sản xuất, thậm chí là bóp chết doanh nghiệp.
Nên giữ mức tính lương giờ làm thêm như hiện hành.
Cụ thể là 150% với ngày làm thêm ngày thường.
Với ngày nghỉ và 300%.
Cổ phần hóa thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp để lâu thiệt hại càng lớn.
Là nhan đề bài viết trên báo Đại biểu Nhân dân.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước và thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp.
Là một trong ba nhiệm vụ quan trọng của tái cơ cấu nền kinh tế.
Tuy nhiên, theo công bố của Bộ Tài chính.
Đến nay mới cổ phần hóa được 35 trên 127 doanh nghiệp của giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long.
Trong nhiều trường hợp, việc chậm cổ phần hóa, thoái vốn.
Đồng nghĩa với khả năng gây thất thoát cho nhà nước càng lớn.
Sự chậm trễ trong cổ phần hóa thoái vốn dễ dẫn đến doanh nghiệp có tâm lý hoạt động cầm chừng.
Chờ đợi, ảnh hưởng đến hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Nếu nhà nước không có cơ chế đặc thù để xử lý rứt điểm khó khăn vướng mắc.
Để cổ phần hóa ngày càng nhanh hơn thì chắc chắn bất lợi và thiệt hại sẽ càng nhiều hơn.
Nhiều báo số ra ngày hôm nay đã đăng tải bài viết về tình hình thiên tai.
Trên địa bàn các tỉnh khu vực Tây Nguyên.
Tây Nguyên cứu người trong lũ dữ là bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Suốt nhiều ngày qua mưa lớn kéo dài, nhiều khu vực ở Tây Nguyên bị ngập nặng.
Chia cắt và nhiều người bị lũ cuốn trôi.
Riêng tại Đắk Lắk, một số xã biên giới với hàng chục nghìn hộ dân đang bị cô lập hoàn toàn.
Trước tình hình này, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện.
Gửi các bộ ngành.
Và các tỉnh Tây Nguyên yêu cầu tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn.
Cho người dân tại các khu vực bị ngập lụt chia cắt, tổ chức sơ tán dân ở những vùng.
Có nguy cơ cao đến nơi an toàn, sẵn sàng phương án bảo đảm giao thông, lưới điện.
Hệ thống thông tin liên lạc phục vụ công tác chỉ đạo điều hành.
Trái ngược với sức nóng do giá vàng liên tục tăng đột biến và chính thức chạm mốc.
Triệu đồng một lượng trong ngày 8 tháng 8. Lượng khách hàng và người dân đến mua bán vàng.
Tại các cửa hàng trên phố Trần Nhân Tông, trung tâm giao dịch vàng lớn nhất Hà Nội.
Lại khá trầm lắng. Hàng vàng vẫn vắng tanh là bài viết trên báo Lao động.
Lý giải cho việc này, một số chuyên gia cho rằng với người dân, mua vàng khi chênh lệch giá cao.
Khiến cho rủi ro thua lỗ cao và cơ hội có lãi khi đầu tư vàng theo kiểu lướt sóng là rất khó.
Người dân cũng cần cẩn thận trong khi đầu tư vàng ngắn hạn vì giá vàng có thể sẽ giảm.
Do chu kỳ vừa trải qua một thời gian tăng mạnh.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.